Tin an ninh trả tự, nhằm đối phó với lực lượng chức năng, đối tượng Nguyễn Văn Long, tức Long Cay.
Đã thiết kế khu vực nhà theo hình thức bong ke, xây tường cao, hai lớp cổng, nuôi nhiều chó giữ.
Lắp nhiều camera, dùng ám tín hiệu và chỉ bán ma túy cho đối tượng quen biết.
Tuy nhiên, hiện đối tượng đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, tại nhà Nguyễn Văn Long, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng.
Đang bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện.
20 túi ni lông bên trong chứa hơn 160 viên nén màu đỏ là ma túy ngựa.
Và 24 túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng là ma túy đá đã bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, lực lượng công an thu giữ thêm nhiều đao kiếm các loại.
Và các tăng vật có liên quan khác.